Ngày 12 tháng 4, tại trụ sở Washington DC, Bộ Ngoại giao Mỹ và Bộ Công Thương Việt Nam đã tổ chức đối thoại an ninh năng lượng Việt-Mỹ lần thứ hai.
Trợ lý Ngoại trưởng Mỹ phụ trách vấn đề năng lượng Francis Fanan và Thứ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Đặng Hoàng An cùng với các đại diện liên ngành từ cả hai nước đã tái khẳng định cam kết của Mỹ và Việt Nam trong việc tăng cường hợp tác về an ninh năng lượng.
Tại đối thoại, trợ lý Ngoại trưởng Mỹ phụ trách vấn đề năng lượng đề nghị tiếp tục hỗ trợ kỹ thuật đáp ứng những nỗ lực nâng cao năng lực của Cục Điều tiết Điện lực Việt Nam, viết tắt là ERAV.
Cụ thể, Vụ Năng lượng và Tài nguyên của Bộ Ngoại giao Mỹ, viết tắt ENR, sẽ hỗ trợ ERAV phát triển thị trường điện mang tính cạnh tranh, lưới điện thông minh và các chương trình đáp ứng nhu cầu về điện năng.
Các công cụ điều tiết cần thiết cho thị trường bán buôn và bán lẻ điện năng.
Về phía Việt Nam, Thứ trưởng Đặng Hoàng An nhấn mạnh việc thiết lập cơ chế đối thoại giữa hai bộ tạo ra một cơ chế hợp tác lớn giữa các bộ ngành.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp ngành năng lượng hai nước tiến tới thiết lập quan hệ, thúc đẩy các dự án hợp tác chung.
Thông qua đối thoại, hai bên đều đánh giá năng lượng là lĩnh vực tiềm năng để làm sâu sắc hơn quan hệ toàn diện giữa hai nước.
Cam kết tiếp tục hợp tác trong tất cả các lĩnh vực được thảo luận trong đối thoại và xem xét tiến trình tại đối thoại an ninh năng lượng.
Việt Mỹ lần thứ ba vào năm 2020 sẽ được tổ chức tại Việt Nam.